Sáng nay ngày 24 tháng 4, sau một ngày xét hỏi phúc thẩm.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội luận tội đối với ông Nguyễn Bắc Son.
Và 8 bị cáo khác trong thương vụ Mobifone mua 95% cổ phần AVG.
Theo kiểm sát viên, trên cơ sở nội dung vụ án, lời khai các bị cáo tại phiên tòa phúc thẩm.
Viện Kiểm sát Nhân dân có đủ cơ sở xác định tòa sơ thẩm tuyên bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Tù chung thân là phù hợp nên đề nghị cấp phúc thẩm tuyên án.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị chấp nhận giảm một phần hình phạt cho bị cáo Lê Nam Trà.
Giảm 1 đến 2 năm về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng giữ nguyên mức án 16 năm tù về tội nhận hối lộ.
Viện kiểm sát cũng đề nghị giảm 6 tháng tù cho bị cáo Nguyễn Bảo Long.
Và chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Đăng Nguyên, cho bị cáo Nguyên hưởng án treo.